Trong tuần diễn ra Festival Hoa Đà Lạt năm 2019, thành phố Đà Lạt đã đón trên 220.000 lượt khách du lịch tham dự.
Nghỉ dưỡng và thưởng lãm hoa, tăng 37,5% so với Festival Hoa lần thứ 7 năm 2017 là 160.000 lượt.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tính từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 12.
Thành phố đã đón khoảng 20.000 lượt du khách quốc tế, với số khách lưu trú gần 18.000 lượt.
Và trên 200.000 lượt khách nội địa, số khách lưu trú trên 88.000 lượt.
Để phục vụ du khách và nhân dân địa phương đón chào năm mới, một số chương trình nằm trong khuôn khổ Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8.
Vẫn còn tiếp tục kéo dài tới ngày 2 tháng 1 năm 2020, cụ thể như không gian hoa ven hồ Xuân Hương.
Đường hoa Lê Đại Hành, cầu Ông Đạo, đài phun nước trung tâm thành phố, các tuyến đường chiếu sáng nghệ thuật.
Chương trình trưng bày, triển lãm hoa và cây cảnh quốc tế.